Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long có xu thế giảm dần từ nửa cuối tháng 3 đến giữa năm nay.
Nguyên nhân xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long giảm dần được xác định là do trong tháng 2 tới, dòng chảy trên sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long dự báo sẽ tương đương so với trung bình nhiều năm.
Từ khoảng giữa tháng 3, lực lượng dòng chảy về Campuchia cũng sẽ tăng do các hồ xả nước theo quy luật nhiều năm gần đây.